Ngày 26 tháng 3, đồn biên phòng cửa khẩu Trà Lĩnh, tỉnh Cao Bằng bắt giữ đối tượng Đàm Văn Hợp.
Sinh năm 1990, có hộ khẩu thường trú tại xóm Thiên Phong, xã Quang Hán, huyện Trà Lĩnh.
Về hành vi vận chuyển trái phép pháo lậu.
Tại thời điểm kiểm tra, đối tượng Hợp điều khiển xe ô tô tải đang vận chuyển 45 bao tải chứa nhiều hộp pháo.
Và các cuộn pháo dạng dây lưu thông qua địa bàn xóm Thiên Phong, xã Quang Hán, huyện Trà Lĩnh.
Qua điều tra ban đầu, đối tượng Hợp khai nhận toàn bộ hàng hóa trên xe là pháo lậu xuất xứ từ Trung Quốc.
Có trọng lượng 704 kg được mua từ một đối tượng lạ mặt.
Hiện vụ việc đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.